Đội cảnh sát giao thông trật tự thuộc công an thành phố Cà Mau đang tiếp nhận và xử lý vụ việc đã vi phạm lỗi nồng độ cồn.
Còn có những lời lẽ xúc phạm đến lực lượng làm nhiệm vụ. Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 20 tháng 3.
Theo đó, tại tuyến đường Ngô Quyền, phường 9 thành phố Cà Mau, tổ tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Cà Mau phát hiện Đinh Duy Phường sinh năm 1978, chú phường 5 thành phố Cà Mau vi phạm nồng độ cồn.
0,794 mg trên một lít khí thở nên đã mời về cơ quan để xử lý, nhưng Phường không chấp hành và bỏ đi.
Một lát sau, Phường đến đội cảnh sát giao thông trật tự tự ý dẫn xe vi phạm của mình đi nhưng bị lực lượng ngăn chặn và yêu cầu Phường ký vào biên bản.
Lúc này không những không ký tên vào biên bản mà Phường còn có những lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Quá trình trên đã được camera ghi nhận và có sự chứng kiến của người dân.
Hiện đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau đã mời Đinh Duy Phường đến cơ quan công an.
Để công bố các lỗi vi phạm trên, đồng thời đề xuất hình thức xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Và có lời lẽ xúc phạm khi lực lượng đang thi hành công vụ.